Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhì, lễ khánh thành nhà máy sản xuất nước tinh khiết, thảo dược và hoa quả núi Tiên của tập đoàn TH, lễ phát động hưởng ứng Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nêu rõ, biến đổi khí hậu đang ngày càng đe dọa trực tiếp đến sản xuất truyền thống.
Nhiều năm qua, chủ trương kêu gọi đầu tư phát triển nông nghiệp công nghệ cao đã được chính phủ cùng các bộ, ngành và các địa phương rất chú trọng và tạo nhiều điều kiện thuận lợi.

Tốt chuỗi giá trị trong liên kết sản xuất nông nghiệp, thực hiện tốt trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp, góp phần nâng cao đời sống của công nhân và nhân dân địa phương.